Tại nhà hát Pavillon Banta, ngoại ô Paris, Hội Người Việt Nam tại Pháp và Trung tâm Văn hóa Việt Nam tại Pháp đã phối hợp với nhiều hội đoàn tổ chức Tết Cộng đồng mừng Xuân Đinh Dậu năm 2017 với chủ đề Chợ Tết quê tôi.
Hơn 1.000 kiều bào thuộc đủ mọi lứa tuổi đến từ nhiều vùng miền trên đất Pháp và châu Âu đã hội tụ về đây trong dịp Tết cổ truyền của dân tộc.
Đến với chợ Tết quê tôi, bà con như lạc vào không khí đón Tết nhộn nhịp tại quê nhà nơi đất khách, được thưởng thức các món ăn mang đậm hương vị Việt, các trò chơi truyền thống đã mang đến bầu không khí lễ hội vui tươi, phấn khởi cho bà con kiều bào.

Chương trình Chợ Tết quê tôi đã để lại nhiều cảm xúc sâu lắng trong không khí Tết cổ truyền ấm áp tình đoàn kết dân tộc của kiều bào Việt Nam tại Pháp.